Thưa quý vị, mưa và dông sẽ xuất hiện ở hầu hết các khu vực trên cả nước trong ngày hôm nay.
Quý vị hãy nhớ mang ô trước khi ra đường cũng như cẩn thận khi tham gia giao thông.
Vâng, mặc dù có mưa và dông vài nơi vào đêm, thế nhưng tại Tây Bắc Bộ, Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ lại có nắng.
Thậm chí có nơi sẽ nắng gắt vào ban ngày, nhiệt độ cao nhất có thể lên tới 35 ba 38 độ C.
Thời tiết nắng nóng kèm những cơn mưa đột ngột để có thể ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Nhất là với những người có sức đề kháng kém như trẻ em hay người già.
Vì vậy quý vị hãy lưu ý giữ sức khỏe, phòng ngừa các bệnh về tai mũi họng hoặc dị ứng.